Sáng ngày 26 tháng 6 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương phối hợp tổ chức hội nghị cơ hội và thách thức đối với nông nghiệp Việt Nam khi tham gia các hiệp định thương mại tự do FTA.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung thảo luận về Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP và Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Trong đó CPTPP có hiệu lực thực thi đối với Việt Nam từ ngày 14 tháng 1 năm 2019, còn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU đã kết thúc đàm phán và sẽ được ký kết vào ngày 30 tháng 6 tới.
Hai hiệp định thương mại thế hệ mới này có mức độ cam kết cao, tầm ảnh hưởng rộng, hứa hẹn mang lại nhiều cơ hội mới, nhưng cũng không ít thách thức to lớn cho nền kinh tế của Việt Nam nói chung và lĩnh vực nông nghiệp nông thôn nói riêng.